Được triển khai từ năm 2007, chính sách tín dụng đối với hộ sản xuất, kinh doanh vùng khó khăn ở tỉnh Phú Yên đã tạo đà cho kinh tế hộ phát triển.
Song do nhu cầu vay trong nhân dân ngày càng tăng, nguồn vốn này vẫn chưa đủ đáp ứng.
Từ giữa năm 2014, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 1049 thì tổng số xã ở tỉnh Phú Yên được công nhận thuộc vùng khó khăn tăng từ 36 lên đến 53 xã.
Đến đầu năm 2016, tiếp tục nâng mức cho vay chương trình này lên tối đa 50 triệu đồng trên một hộ, nên nguồn vốn này lại càng thiếu hơn.
Nhiều hộ gia đình có sẵn đất và bò hoặc điều kiện kinh doanh đã đăng ký vay vốn mở rộng sản xuất từ 3 năm trước, đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Tháo gỡ khó khăn này, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam vừa phân bổ cho tỉnh Phú Yên 10 tỷ đồng để giải ngân cho các hộ dân có nhu cầu.
Giúp họ mạnh dạn mở rộng sản xuất, kinh doanh, cải thiện đời sống, thúc đẩy phát triển kinh tế vùng khó khăn, góp phần kéo giảm chênh lệch tăng trưởng giữa các vùng trong cả nước.
Được biết, đầu năm 2016 đến nay, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Phú Yên đã giải ngân 54 tỷ đồng vốn chính sách tín dụng đối với hộ sản xuất, kinh doanh vùng khó khăn cho gần 1.900 lượt hộ vay.